Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng. Trong thư chúc mừng, Thủ tướng Shinzo Abe bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, đất nước Việt Nam tiếp tục phát triển thịnh vượng.
Mong muốn tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng để đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước đi vào chiều sâu, phát triển toàn diện, hiệu quả.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn nhà vua Nhật Bản đã gửi thư chúc mừng đến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Và Thủ tướng Shinzo Abe đã cử đặc phái viên sang Việt Nam trực tiếp chuyển thư chúc mừng của Thủ tướng đến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Bày tỏ vui mừng về sự phát triển toàn diện, mạnh mẽ, thực chất trên các lĩnh vực của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Nhật Bản, đánh giá cao sự hợp tác, giúp đỡ hiệu quả về nhiều mặt mà Nhật Bản đã dành cho Việt Nam.
Hoàn nghênh các cơ quan hữu quan hai bên đã phối hợp tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa, kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước trong năm 2018.
Đề nghị hai bên cần tiếp tục duy trì thường xuyên các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao nhằm tăng cường tin cậy chính trị.
Thúc đẩy kết nối hai nền kinh tế, bao gồm thúc đẩy hợp tác đầu tư, thương mại, ODA, nông nghiệp, lao động, hợp tác địa phương, hợp tác đào tạo nhân lực và kết nối chiến lược phát triển của hai nước.
Củng cố và làm sâu sắc hơn tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Đặc phái viên Sonoura Kentaro nhấn mạnh, Nhật Bản đánh giá cao những thành tựu quan trọng Việt Nam đã đạt được trong quá trình xây dựng và phát triển đất nước thời gian qua.
Cũng như vai trò và đóng góp tích cực của Việt Nam trong các vấn đề quốc tế và khu vực.
Khẳng định Nhật Bản hết sức coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị với Việt Nam và sẽ nỗ lực phối hợp nhằm đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước bước vào giai đoạn phát triển mới, toàn diện và thực chất.
Chiều 5 tháng 11 tại thành phố Thượng Hải, Trung Quốc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp thị trưởng thành phố Thượng Hải Ứng Dũng đến chào nhân dịp Thủ tướng tham dự hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ nhất.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Thượng Hải tiếp tục tạo thuận lợi cho việc tăng cường giao lưu, trao đổi đoàn các cấp, triển khai các cơ chế hợp tác đã có giữa Thượng Hải và thành phố Hồ Chí Minh.
Tích cực nghiên cứu việc mở rộng thiết lập các cơ chế hợp tác mới với các bộ ngành địa phương khác của Việt Nam, thúc đẩy hơn nữa các lĩnh vực mà Thượng Hải có thế mạnh và các địa phương Việt Nam có nhu cầu.
Mong muốn Thượng Hải hỗ trợ và ưu đãi doanh nghiệp Việt Nam tham gia các kỳ hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc tổ chức tại Thượng Hải, tạo điều kiện để hàng hóa có thế mạnh của Việt Nam như nông lâm thủy hải sản có mặt nhiều hơn nữa trên thị trường Thượng Hải và khu vực Hoa Đông.
Thị trưởng Thượng Hải Ứng Dũng chân thành cảm ơn sự ủng hộ của chính phủ và cá nhân Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với Hội nghị nhập khẩu quốc tế Trung Quốc.
Mong muốn mở rộng quan hệ hữu nghị và hợp tác với các địa phương của Việt Nam, góp phần củng cố hơn nữa quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam.
Tối nay tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức chương trình giao lưu sáng mãi tinh thần thượng tôn pháp luật.
Tới dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tham mưu trưởng Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Lê Mạnh Hùng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Lê Chiêm, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng cho biết, 5 năm qua, công tác hoàn thiện thể chế về quân sự quốc phòng đã được Bộ Quốc phòng đặc biệt quan tâm, triển khai thực hiện. Nhiều dự án luật và các văn bản hướng dẫn thi hành luật do Bộ Quốc phòng chủ trì soạn thảo, góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước bằng pháp luật trong lĩnh vực quân sự quốc phòng, góp phần quan trọng nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, giữ nghiêm kỷ cương phép nước, kỷ luật quân đội. Phát huy những thành tích và kết quả đạt được, Thượng tướng Lê Chiêm, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đề nghị các đơn vị, cán bộ chiến sĩ thời gian tới tích cực triển khai thi hành hiến pháp và các văn bản quy phạm.
Đồng thời gắn phổ biến giáo dục pháp luật với thực hiện học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Mỗi cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam phải tích cực học tập, tìm hiểu nâng cao trình độ hiểu biết pháp luật và năng lực thực thi pháp luật, thực hiện khẩu hiệu sống và làm việc theo hiến pháp và pháp luật, chấp hành nghiêm điều lệnh, điều lệ, chế độ quy định của quân đội.
Chiều nay mùng 5 tháng 11, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi tiếp lãnh đạo ngân hàng Credit Suisse và một số doanh nghiệp Thụy Sĩ do ông Andreas Gerber, giám đốc điều hành kiêm lãnh đạo toàn cầu khối các doanh nghiệp dẫn đầu làm trưởng đoàn.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, với châu Âu nói chung, Việt Nam sẽ sớm phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa hai bên vào đầu năm 2019, đồng thời tiến tới ký kết hợp tác với khối thương mại tự do châu Âu EFTA gồm 4 nước Bắc Âu, trong đó có Thụy Sĩ.
Bên cạnh đó, Việt Nam là nước có tình hình kinh tế vĩ mô, chính trị ổn định, tốc độ tăng trưởng cao, thị trường nội địa nhiều tiềm năng cùng với các chính sách cởi mở của nhà nước sẽ là điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp của Thụy Sĩ và Việt Nam cùng phát triển.
Ông Andreas Gerber cho biết, nhiều doanh nghiệp của Thụy Sĩ đã hợp tác, đầu tư nhiều dự án ở khu vực Hải Phòng, Ninh Bình, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Với thế mạnh về khoa học công nghệ, các doanh nghiệp Thụy Sĩ muốn tiếp tục mở rộng đầu tư ở Việt Nam trong các lĩnh vực năng lượng, hạ tầng, giáo dục đào tạo, du lịch. Đồng thời tập trung nghiên cứu đầu tư vào các lĩnh vực công nghệ cao, y tế, tài chính trong thời gian tới.
Chiều nay tại nhà Quốc hội.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi tiếp ông Lý Phi, chủ nhiệm Ủy ban Hiến pháp và Pháp luật của Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc cùng đoàn đại biểu sang thăm và làm việc tại Việt Nam từ ngày 4 đến ngày 6 tháng.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu khẳng định, Việt Nam luôn mong muốn tăng cường hợp tác đối tác toàn diện với Trung Quốc.
Nhất là trong những năm gần đây, hai bên đã có nhiều trao đổi cấp cao, thể hiện qua các chuyến thăm cấp nhà nước, các cuộc gặp gỡ đa phương và song phương bên lề hội nghị thế giới và khu vực cũng.
Như diễn đàn, Phó Chủ tịch Uông Chu Lưu mong muốn Quốc hội hai nước cần tăng cường giao lưu, trao đổi, cụ thể trong lĩnh vực lập pháp để chia sẻ các chuyên môn kinh nghiệm, tiến tới hợp tác sâu rộng hơn nữa về mọi mặt.
Trước đó, đoàn Ủy ban Hiến pháp và Pháp luật của Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc đã có buổi hội đàm với Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Việt Nam do ông Nguyễn Khắc Định, chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật chủ trì.
Hai bên bày tỏ hy vọng thông qua cuộc hội đàm sẽ tiếp thu, học hỏi được những kinh nghiệm trong quá trình xây dựng luật, pháp lệnh của cơ quan lập pháp hai nước.
Qua đó sẽ tăng cường hợp tác sâu rộng hơn trong quan hệ song phương và hỗ trợ nhau trên các diễn đàn đa phương.
Ngày 5 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã có buổi họp báo thông tin về vụ tai nạn sập hang khai thác vàng trái phép tại thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 4 tháng 11 tại địa phận hang Cột Cờ, thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy đã xảy ra tai nạn sập cửa hang do khai thác vàng trái phép.
Làm hai người là anh Bùi Văn Thú, sinh năm 1990 tại tỉnh Hòa Bình và anh Trương Công Chánh, sinh năm 1992 tại tỉnh Thanh Hóa bị mắc kẹt, hiện vẫn mất tích trong hang.
Hiện nay Công an tỉnh Hòa Bình đã tạm giữ hình sự đối tượng Bạch Xuân Hưng, chủ bãi khai thác vàng trái phép để lấy lời khai củng cố.
Hoàn thiện hồ sơ vụ án. Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình cùng các cơ quan chức năng đã kịp thời xuống hiện trường chỉ đạo, tổ chức công tác tìm kiếm cứu nạn.
Tuy nhiên, do lòng hang ở vị trí địa hình thấp hơn so với xung quanh, khối lượng đất đá lớn và đang ở trong trạng thái bùn lỏng nên lực lượng chức năng vẫn chưa tiếp cận được vị trí các nạn nhân.
Để xử lý sự cố sụt trượt nghiêm trọng dốc vườn xoài trên quốc lộ đoạn qua xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Cục Quản lý Đường bộ 3, Bộ Giao thông Vận tải đang quyết liệt chỉ đạo các nhà thầu thi công đẩy nhanh tiến độ, bảo đảm hoàn thành trong năm 2018.
Quốc lộ 1 đoạn qua địa phận tỉnh Phú Yên xuất hiện nhiều ổ gà, nhiều vị trí bị sụt lún.
Tại khu vực đèo Quán Cao thuộc huyện Tuy An bị hư hỏng khá nặng, gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông.
Các đơn vị thi công đã phải cắt móng mặt đường, gia cố lại nền đường để thảm nhựa, đồng thời khắc phục tình trạng ngập nước do thiếu hệ thống thoát nước dọc.
Cục thường xuyên yêu cầu là các bên nhà thầu cũng như là bên ban quản lý dự án Thăng Long và chỉ đạo nhà thầu tư vấn giám sát, bám sát hiện trường, thực hiện đúng các chỉ dẫn kỹ thuật.
Tại dốc vườn xoài qua huyện Tuy An, giáp danh với thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, vị trí thường xuyên bị sụt trượt đất là một số nhà dân bị sạt lở móng, nứt tường, đổ ngã trước đây.
Hiện các hạng mục gia cố mái ta lui nền đường và xử lý điểm sụt trượt đang được gấp rút thực hiện.
Mỗi ngày có hơn 200 công nhân và nhiều thiết bị máy.
Làm việc 3 ca liên tục, đến nay đã lắp đặt được 104 mét tường chắn bê tông, kè ốp được hơn 2.000 mét chân khay mái ta luy.
Dự kiến rãnh thoát nước sẽ hoàn thành vào ngày 15 tháng 11 năm nay, hoàn trả mặt bằng cho các phương tiện lưu thông an toàn ở tất cả các làn đường.
Đầu tháng 10 ban sẽ triển khai cái việc mà thực hiện cái việc xử lý cái mưa bão rồi sụt lún ở chỗ cái vườn xoài.
Và các hệ thống rãnh dọc, rãnh ngang và hệ thống ngập nước và nhà dân.
Đầu tháng 10 sẽ triển khai và phải triển khai cũng xong trước năm 2018, bởi vì là thứ nhất là vốn cũng chỉ có đến năm 2018 thôi.
Do kết cấu địa chất phức tạp, nhiều năm qua cứ có mưa lớn, dốc vườn xoài trên quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên thường xuyên bị sụt trượt.
Nặng nhất là vào cuối năm 2016, gây nguy hiểm, ách tắc giao thông, ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống, nhà cửa của người dân.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế. Đúng như tuyên bố, gói trừng phạt thứ hai của Mỹ đối với Iran.
Chủ yếu nhằm vào lĩnh vực ngân hàng và năng lượng, chính thức có hiệu lực ngày hôm nay mùng 5 tháng 11.
Tuy nhiên, bất chấp động thái siết chặt trừng phạt nhằm gây sức ép tối đa của Washington.
Tehran khẳng định sẽ vẫn bán dầu và đánh bại các lệnh trừng phạt do Mỹ tái áp đặt.
Mỹ đã liệt hơn 700 cá nhân và thực thể vào danh sách trừng phạt liên quan đến Iran.
Bộ Tài chính Mỹ đã phát đi cảnh báo tới mạng kết nối.
Ngân hàng toàn cầu SWIFT về nguy cơ đối mặt với các biện pháp trừng phạt của Mỹ.
Nếu cung cấp dịch vụ cho các thực thể Iran có tên trong danh sách đen của Washington.
Trong khi đó, sau nhiều tháng thương lượng, Hàn Quốc đã được miễn các lệnh trừng phạt.
Mà Mỹ tái áp đặt đối với hoạt động nhập khẩu dầu mỏ Iran.
Bất chấp sức ép từ phía Mỹ, Iran tỏ ra không quan ngại.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani nhấn mạnh nước Cộng hòa Hồi giáo này sẽ vẫn bán dầu.
Và phớt lờ các lệnh trừng phạt bất hợp pháp và bất công của Mỹ.
Bởi chính sách này đi ngược lại với các quy tắc quốc tế.
Hiện Iran đang liên lạc chặt chẽ và thường xuyên với các nước ký thỏa thuận hạt nhân.
Đồng thời cho hay việc thiết lập cơ chế duy trì trao đổi thương mại với Liên minh châu Âu EU sẽ cần thời gian.
Thứ trưởng Ngoại giao Syri Faisal Mekdad vừa lên tiếng yêu cầu các lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ phải rời khỏi Syri.
Để tạo điều kiện cho việc khôi phục an ninh và sự ổn định của quốc gia Trung Đông này.
Phát biểu trên tờ nhật báo.
Watan về việc nhóm các vũ trang người Kurd ở nhiều khu vực nằm dưới sự kiểm soát của các lực lượng dân chủ Syri.
Được Mỹ hậu thuẫn, lên tiếng kêu gọi chống lại các cuộc tấn công của Thổ Nhĩ Kỳ.
Thứ trưởng Medad tuyên bố rằng quân đội Syri là bên duy nhất đã đưa ra lập trường phản đối việc Thổ Nhĩ Kỳ.
Chiếm đóng các vùng lãnh thổ của nước này.
Ông nêu rõ các lực lượng người quốc không nên dựa vào Mỹ, Israel hay những bên khác để chống lại lợi ích của đất nước mình.
Trong khi đó, truyền thông Trung Đông đưa tin ba xe bọc thép chở quân mang cờ Mỹ.
Đã tiến hành tuần tra một khu vực ở miền Bắc Syri, giáp biên giới với Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây là cuộc tuần tra thứ hai chỉ trong vòng một tuần của các lực lượng Mỹ.
Các động thái trên diễn ra sau khi bùng phát căng thẳng giữa Ankara và các lực lượng người Kurd ở Syria.
Phát biểu tại lễ khai mạc hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ nhất tại thành phố Thượng Hải.
Sáng nay mùng 5 tháng 11, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định trong 15 năm tới.
Kim ngạch nhập khẩu hàng hóa và dịch vụ của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Sẽ vượt con số 40.000 tỷ đô la Mỹ.
Theo Chủ tịch Tập Cận Bình, Trung Quốc đang tiến hành những bước đi vững chắc nhằm mở rộng thị trường tài chính.
Tiếp tục thúc đẩy tiến trình mở cửa trong khu vực dịch vụ.
Đặc biệt là trong lĩnh vực nông nghiệp, khai mỏ, công nghiệp cũng như viễn thông, giáo dục, điều trị y khoa và văn hóa.
Ngoài thị trường xuất nhập khẩu, Trung Quốc sẽ đẩy mạnh hợp tác song phương và đa phương để bắt kịp với những mục tiêu đề ra.
Chủ tịch Trung Quốc cam kết đẩy nhanh các nỗ lực nhằm gỡ bỏ rào cản đối với các doanh nghiệp nước ngoài.
Tăng nhập khẩu và mở cửa thị trường khổng lồ của nước này.
Ngoài ra, Trung Quốc sẽ từng bước kích thích nhu cầu nhập khẩu nội địa, giảm thuế, đơn giản hóa các thủ tục hải quan.
Ban hành những chính sách chặt chẽ về sở hữu trí tuệ và một số biện pháp khác.